Sáng nay ngày 2 tháng 6, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Qua thảo luận, các đại biểu cơ bản đồng tình với báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật.
Dự thảo lần này đã chỉnh lý theo hướng tạo điều kiện thuận lợi cho chuyển giao công nghệ, cải thiện trình độ công nghệ quốc gia, gia tăng quản lý về ngăn ngừa nhập khẩu những công nghệ lạc hậu vào Việt Nam.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng dự thảo nên đơn giản hóa các thủ tục để tránh lãng phí cho các doanh nghiệp. Hiện nay thực tế khi doanh nghiệp đi xin một cái giấy phép thì phải qua rất nhiều các đầu mối khác nhau. Ví dụ như trong lĩnh vực nông nghiệp vừa.
Có những dự án chúng tôi tham gia thì vừa xin ý kiến của cục trồng trọt rồi lại đi qua cục công nghệ, rồi qua Bộ Tài nguyên Môi trường, rồi qua một số khâu. Dự thảo luật cũng đã có tiến bộ là đã quy định là một bộ chủ quản, một ngành liên quan đầu mối. Tuy nhiên cần có quy định rõ hơn là trong cái thời hạn bao nhiêu ngày mà các đơn vị sở ban ngành, các bộ ngành có liên quan cần phải cho ý kiến.
Còn quá cái thời hạn đó thì cái cơ quan thẩm định, chủ trì thẩm định có quyền và có nghĩa vụ là quyết định trả lời ý kiến cho doanh nghiệp.
Thì trong trường hợp đó sẽ tránh trường hợp là khi doanh nghiệp nộp hồ sơ ở chỗ này nhưng mà ý kiến là gì, vì chưa có ý kiến của nơi khác, do đó là chưa trả lời được.
Cho ý kiến về quy định khi thẩm định công nghệ dự án đầu tư, nhiều.
Đại biểu đề nghị cần làm rõ hơn việc đánh giá tác động ảnh hưởng của công nghệ với môi trường.
Nội dung thẩm định về công nghệ trong giai đoạn quyết định đầu tư, tôi đề nghị bổ sung một điểm quy định như sau.
Đánh giá tác động ảnh hưởng của công nghệ đến môi trường, vì ở giai đoạn quyết định chủ trương đầu tư chỉ mới thẩm định sơ bộ tác động ảnh hưởng của công nghệ đối với môi trường.
Nên trong giai đoạn quyết định đầu tư phải cần thiết đánh giá tác động một cách kỹ lưỡng.
Để đảm bảo cho các công nghệ trong các dự án đầu tư không gây ảnh hưởng xấu đến môi trường.
Chiều nay, các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý, sử dụng vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.